Trong phiên thảo luận ngày hôm nay, Bộ Công an đã trình bày dự thảo nghị quyết về việc tiếp tục thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Với truyền thống tốt đẹp, phụ nữ công an nhân dân cần tiếp tục tu dưỡng rèn luyện, xây dựng hình ảnh bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án sử dụng trái phép vật liệu nổ và tập trung truy bắt nghi phạm đặt mìn tại cây ATM. Một vụ tai nạn tàu hỏa kinh hoàng đã xảy ra vào ngày hôm nay tại Maroc khiến hơn 100 người thương vong. Bản tin sẽ được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý.
Tại cuộc họp này, Phó Thủ tướng yêu cầu làm rõ trách nhiệm, xử lý nghiêm theo quy định.
Đối với các cá nhân đơn vị để xảy ra tình trạng hư hỏng trên.
Cụ thể, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Xây dựng.
Chủ đầu tư VEC và các đơn vị tư vấn làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân.
Xử lý nghiêm theo quy định, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Để khắc phục nhanh, đảm bảo an toàn vận tải, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương làm rõ nguyên nhân chủ quan và khách quan.
Dẫn tới thực trạng trên để có giải pháp khắc phục triệt để trong thời gian nhanh nhất.
Trong vài ngày tới, Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục kiểm tra, đánh giá kết quả xử lý.
Tại các điểm hư hỏng, đồng thời tiến hành kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan.
Liên quan đến việc phát hiện và triệt phá vụ vận chuyển hơn 300 kg ma túy đá.
Vào chiều nay tại thành phố Đồng Hới, Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức trao thưởng.
Cho các tập thể cá nhân đạt thành tích xuất sắc.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình đã công bố thư khen của Thượng tướng Lê Quý Vương.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Chúc mừng các tổ công tác đã lập chiến công trong vụ bắt giữ đối tượng cùng tăng vật ma túy.
Trong thư, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh đây là chiến công xuất sắc.
Thể hiện tinh thần khẩn trương, kiên quyết đấu tranh chấn áp tội phạm.
Phát huy có hiệu quả sức mạnh tổng hợp của các tầng lớp nhân dân.
Và hệ thống chính trị cơ sở của công an tỉnh Quảng Bình trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình đã công bố quyết định của Bộ Công an.
Khen thưởng cho 4 đơn vị, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã trao thưởng bằng khen.
Cho các tập thể cá nhân xuất sắc cùng 60 triệu đồng tiền thưởng.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình tặng giấy khen cho cán bộ chiến sĩ.
Đã tham gia vây bắt đối tượng và tăng vật vụ án.
Trước đó, vào lúc 13 h ngày 12 tháng 10, tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện xe ô tô do đối tượng Sạnh Vàng điều khiển.
Chứa 12 bao tải với khối lượng hơn 300 kg ma túy đá.
Thông tin mới trong vụ cài 2 kg thuốc nổ vào cây ATM Quảng Ninh vào sáng ngày 13 tháng 10 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố vụ án sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Và đang tập trung truy bắt nghi phạm thực hiện vụ việc.
Như tin đã đưa vào sáng ngày 13 tháng 10, năm nhân viên phòng giao dịch ngân hàng thương mại cổ phần.
Sài Gòn Hà Nội SHB chi nhánh Uông Bí, Quảng Ninh đến mở két nạp tiền vào hai cây ATM số 7 và 8.
Đặt tại tòa nhà CT1 trung cư tập thể của công ty.
Hàn Nam Mẫu thì bất ngờ phát hiện có một số thỏi hình trụ nghi là thuốc nổ nên cấp báo đến bảo vệ trung cư.
Và lực lượng chức năng. Ngay sau đó, Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Đã tổ chức kiểm tra, khám nghiệm hiện trường, phát hiện, tháo gỡ, thu giữ được 10 thỏi thuốc nổ.
Trong đó tại cây ATM số 7 có 6 thỏi, cây ATM số 8 có 4 thỏi, tổng trọng lượng là 2 kg.
Quá trình tháo gỡ 10 thỏi thuốc nổ trên được đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Với hành vi cướp tài sản.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Sơn ở huyện Thọ Xuân và Nguyễn Cao Cường ở huyện Cẩm Thủy.
Vừa bị công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Trước đó trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa bàn xã Cẩm Châu, huyện Cẩm Thủy.
Hai đối tượng trên đã giả làm người đi nhờ xe, sau đó dùng bình xịt hơi cay để khống chế.
Và cướp chiếc xe máy của anh Trương Công Hiệp ở xã Quang Trung, huyện Ngọc Lạc.
Nhận được tin báo, công an huyện Cẩm Thủy đã tập trung lực lượng điều tra.
Làm rõ và bắt giữ hai đối tượng khi đang lẩn trốn tại huyện Thọ Xuân cùng với tăng vật là chiếc xe máy mà bọn chúng cướp được.